Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đắk Lắk dự báo lượng mưa lớn năm 2018 sẽ tập trung vào tháng 9.
Để chủ động ứng phó trước tình hình mưa lớn kéo dài, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra công tác bảo đảm an toàn hồ đập và các công trình thủy lợi trên địa bàn.
Trong đó đáng chú ý là các công trình xây dựng lâu năm đã xuống cấp. Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk có 95 hồ chứa thủy lợi bị hư hỏng xuống cấp, trong đó có 55 hồ xuống cấp nghiêm trọng, có nhiều nguy cơ mất an toàn cao trong mùa mưa lũ. Qua kiểm tra hồ đội 36A và hồ đội 39B tại xã Ea H'Nin, huyện Cư Kuin do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Ea H'Nin quản lý cho thấy, hiện trạng các hồ này đã xuống cấp.
Tỉnh có nhiều hồ chứa và hệ thống liên hồ nhưng đa phần được xây dựng đã lâu nên rất nhiều hồ chứa đã hư hỏng.
Đặc biệt là các công trình thủy lợi được giao cho địa phương và các công ty cà phê đã xuống cấp trầm trọng nhưng chưa có nguồn kinh phí để sửa chữa, dẫn đến mất an toàn hồ đập trong mùa mưa lũ.
Bên cạnh đó, nhiều công trình bị xuống cấp đang trong quá trình bàn giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý công trình thủy lợi Đắk Lắk quản lý vận hành cũng tạo áp lực lớn lên kinh phí sửa chữa để bảo đảm an toàn hồ đập.
Nếu mà tỉnh và Bộ Nông nghiệp sớm có chủ trương bàn giao các công trình của công ty cà phê về cho công ty quản lý thì cũng phải sớm bàn giao.
Vì vừa rồi đã bàn giao chúng tôi một số công trình thì tất cả công trình đều bị xuống cấp, không có nguồn sửa chữa như các đồng chí thấy đây.
Chúng tôi đề nghị các địa phương là cần phải có một kế hoạch tổng thể, kể cả trước mắt và lâu dài để mà tu sửa nâng cấp các hồ chứa đảm bảo an toàn.
Trong đó là ngoài vấn đề về mặt bố trí kinh phí, cần phải tăng cường công tác quản lý, thực hiện nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ cũng như của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và các quy định của pháp luật về công tác đảm bảo an toàn đập hồ chứa nước.
Trước tình trạng các đập hồ chứa thủy lợi xuống cấp, tỉnh Đắk Lắk cần chỉ đạo hướng dẫn các địa phương, chủ hồ chứa nước tổ chức kiểm tra, rà soát hiện trạng công trình, xây dựng phương án điều tiết, bảo đảm an toàn công trình, yêu cầu chủ quản lý công trình có biện pháp bảo vệ công trình, khu vực hạ du công trình, thậm chí không tích nước để tránh thiệt hại về người và tài sản cho vùng hạ du.